Và kể từ ngày 17 tháng 4, Cục Hàng không Việt Nam triển khai thí điểm ứng dụng căn cước công dân gắn chip.
Và giải pháp xác thực khuôn mặt hành khách để làm thủ tục đi máy bay nội địa tại sân bay Nội Bài, thành phố Hà Nội.
Ứng dụng này nhằm hỗ trợ hành khách rút ngắn thời gian làm thủ tục, tránh ủn tắc.
Đây là nhiệm vụ Bộ Giao thông Vận tải được giao chủ trì, phối hợp cùng với Bộ Công an thực hiện trong năm 2023.
Tại quầy làm thủ tục của hãng hàng không Bamboo Airways, đơn vị tham gia thí điểm trong đợt này.
Hành khách sau khi nhận vé máy bay, gửi hành lý, nếu có căn cước công dân gắn chip điện tử.
Sẽ được nhân viên của hãng dán tem hướng dẫn tới cửa an ninh riêng.
Thủ tục không bắt buộc mà được thực hiện trên tinh thần tự nguyện của hành khách.
Khi em tới quầy thì bạn hướng dẫn ngồi kia hỏi em có căn cước công dân chưa.
Gắn chip cho em thì nó có rồi thì cho em vào quầy trực tiếp nhanh hơn.
Tới đây thì mình chỉ cần đỡ cái thẻ căn cước công dân lên và nhận diện quét mã rồi đi qua.
Cảm nhận của em thì thấy cái này thì nó rất là tiện lợi và nhanh hơn.
Đi bình thường thì phải xếp hàng đợi mất từ 3 đến 5 phút.
Có những khi đông quá mất tới 10 phút thì thành ra có khi trễ chuyến bay.
Còn cái này thì nhanh hơn, chỉ có mấy giây.
Việc triển khai thí điểm được thực hiện tại một làn khu C tầng 2 nhà ga hành khách T1.
Theo đó, hành khách khi đi qua cửa an ninh sẽ đưa căn cước công dân gắn chip vào máy quét.
Đồng thời hướng mặt về phía camera chuyên dụng.
Camera quét nhận diện khuôn mặt của khách.
Và đối chiếu với hình ảnh gốc trong kho cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Em cảm thấy cái thử nghiệm lần này là rất là thuận tiện cho bọn em ạ.
Cũng như là các hành khách khác.
Em thì cũng mới bay lần đầu thôi ạ.
Nhưng mà trải nghiệm cái này là nhanh, tốt.
Dịch vụ ở đây rất là tốt ạ.
Vào một cái người ta sẽ nhận diện được mặt mình.
Người ta sẽ đưa đi được vào nhanh hơn.
Có không phải làm qua thủ tục những cái kia nó phiền phức hơn.
Đấy, cô cảm thấy nó tiện hơn.
Sau hai.
Ngày tiến hành thí điểm.
Một số trường hợp hành khách khi quét mã căn cước công dân.
Việc nhận diện còn chậm, không khớp thông tin.
Để xử lý tình huống này.
Cảng hàng không Nội Bài đã bố trí sẵn lực lượng để hỗ trợ, giải quyết nhanh nhất cho hành khách.
Cục Hàng không cho biết.
Việc thí điểm xác thực sinh trắc học tại sân bay Nội Bài.
Sẽ được triển khai từ nay tới 17 tháng 5.
Sau đó sẽ tiến hành đánh giá.
Nghiên cứu để xây dựng những phương án tiên tiến, phù hợp, hiệu quả.